Thảm họa động đất vừa qua tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syria đã cướp đi sinh mạng của gần 44.000 người.
Khiến nhiều người rơi vào cảnh tan cửa nát nhà.
Có những người mất đi hàng chục người thân cùng một lúc, khiến nỗi đau như thể tăng lên gấp nhiều lần.
Bên cạnh đó còn có những con người vẫn hàng ngày, hàng giờ tìm kiếm, mong ngóng người thân bị mất tích.
Với hy vọng họ còn sống dù biết rằng cơ hội là rất mong manh.
Gia đình bà Hava Kamsi là một trong những trường hợp như vậy.
Và vẫn đang mong ngóng từng ngày tin tức về đứa cháu gái 11 tuổi của mình.
Đã 11 ngày sau trận động đất kinh hoàng tại thành phố Kahramanmaras, miền nam Thổ Nhĩ Kỳ.
Cô bé Hidayet Elagosu, 11 tuổi, hiện vẫn còn mất tích.
Các đội tìm kiếm và cứu hộ vẫn đang sàng lọc trong các đống đổ nát.
Với tất cả những gì còn sót lại ở nơi mà cô bé cùng bố mẹ và em trai từng sống.
Tuy nhiên, người thân của cô bé.
Vẫn chưa nhận được bất kỳ tin tức gì.
Ngọt ngào, rất thông minh và xinh đẹp với đôi mắt đen láy cùng má lúm đồng tiền. Tôi muốn tìm được cháu gái tôi dù nó ở bất cứ nơi đâu. Trong những ngày đầu tiên sau trận động đất, lực lượng cứu hộ xác nhận cha mẹ của Hidayet đã chết.
Còn em trai cô bé thì đã được cứu sống và hiện đang sống an toàn cùng chú và dì của mình.
Trong khi đó, những người thân của Hidayat chưa biết hiện liệu cô bé còn sống.
Hay đã chết.
Chúng tôi vẫn hy vọng rằng có ai đó sẽ tìm thấy cháu gái của tôi.
Chúng tôi đang chờ đợi và không còn biết làm bất cứ điều gì khác.
Cô bé là hy vọng của chúng tôi.
Nếu cháu tôi còn sống, nó có thể ở bên cạnh em trai mình.
Tôi mong rằng mình có thể ở bên cạnh các cháu.
Hiện ông bà của cô bé vẫn chưa từ bỏ hy vọng.
Và hàng ngày vẫn đứng ở nơi cháu gái từng ở để trông ngóng tin tức từ lực lượng cứu hộ.
Mặc dù tâm trạng của họ lúc này là rất tồi tệ.
Tuy nhiên, họ vẫn không ngừng chờ.
Đợi về một phép màu nào đó có thể xảy ra.
Đưa cháu gái họ còn sống sót trở về.